Ngày 20 tháng 8, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức tổng kết năm học 2018-2019 và triển khai nhiệm vụ năm học mới 2019.
Trong năm học vừa qua, ngành giáo dục Lâm Đồng tiếp tục thực hiện đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ công tác trọng tâm năm học.
Năm học 2018-2019, ngành giáo dục Lâm Đồng đã triển khai 9 nhóm nhiệm vụ và 5 nhóm giải pháp cơ bản trong các hoạt động dạy và học.
Cơ sở vật chất trường lớp được đầu tư, có 298 trên 636 trường học đạt chuẩn quốc gia.
Công tác huy động trẻ 6 tuổi vào lớp 1 đạt gần 100%.
Tỷ lệ học sinh khá giỏi và số học sinh dự các kỳ thi quốc tế, quốc gia, cấp tỉnh tăng cả về số lượng và chất lượng.
Việc áp dụng phương pháp dạy học mới, mô hình trường học mới tại cấp tiểu học đã làm thay đổi nhận thức tư duy của cán bộ quản lý và giáo viên.
Tỷ lệ học sinh thi đậu tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia đạt trên 97.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Toàn ngành giáo dục Lâm Đồng tiếp tục triển khai xây dựng môi trường giáo dục lành mạnh, dân chủ, kỷ cương.
Tăng cường an ninh an toàn trường học, chú trọng công tác giáo dục thể chất, y tế trường học, xây dựng văn hóa học đường cho học sinh.